Nhân ngày này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm hỏi chúc mừng các nhà giáo.
Bài viết được đăng tải trên trang nhất, trang 4 báo Nhân dân.
Phát biểu ý kiến nhân dịp tới thăm các nhà giáo và cũng là các văn nghệ sĩ tên tuổi của đất nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chính phủ đang tích cực nghiên cứu sớm để có những chính sách phù hợp.
Cho các nhà giáo cũng như văn nghệ sĩ để bảo đảm những người hoạt động trong lĩnh vực này.
Vừa có cuộc sống ổn định, vừa có những đóng góp lớn hơn nữa.
Và sự nghiệp giáo dục đào tạo và văn học nghệ thuật của nước nhà.
Hôm qua, Quốc hội đã dành thời gian để thảo luận về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng sự cần thiết về cơ chế riêng để thành phố Hồ Chí Minh phát triển vì cả nước.
Cấp bách có chính sách đặc thù để thành phố Hồ Chí Minh phát triển vì cả nước.
Bài viết được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo nhiều ý kiến đại biểu, việc tạo cơ chế sẽ giúp thành phố Hồ Chí Minh giải quyết áp lực hạ tầng.
Nâng cao đóng góp đẩy lùi tệ nạn xã hội, nâng cao chất lượng lao động, lan tỏa cho các địa phương.
Phát huy động lực cho khu vực tập trung doanh nghiệp lớn nhất cả nước ở đây.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Quyết Tâm khẳng định.
Khi có cơ chế, thành phố Hồ Chí Minh đứng trước thử thách lớn, đứng trước trách nhiệm lớn.
Cả nước đã vì thành phố thì thành phố cũng phải thể hiện sự tự trọng trách nhiệm của mình.
Để thực hiện và hoàn thành thí điểm thành công, để có thực tiễn đánh giá tác động về cơ chế.
Chính sách để từ đó có cơ hội nhân rộng ra.
Bảy cán bộ vừa bị khởi tố tại tỉnh Sơn La do đã làm trái nhiều quy định, nâng khống diện tích đất đền bù.
Di dân tái định cư để rút ruột ngân sách nhà nước, nâng khống diện tích đất đền bù tại Thủy điện Sơn La.
Gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng là bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Ngày 20 tháng 11, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã thực hiện.
Lệnh bắt tạm giam khám xét nơi ở của bị can Đèo Văn Ban, 61 tuổi.
Nguyên cán bộ Ủy ban Nhân dân huyện Mường La, bí thư chi bộ bản Co Trai, xã Mường Chùm.
Để điều tra về tội cố ý làm trái.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 14 bị can.
Những đối tượng này đã lợi dụng việc giải phóng mặt bằng, tổ chức di dân tái định cư.
Để thực hiện xây dựng thủy điện Sơn La, để đo đạc lại diện tích đất của người dân.
Và cho ra những con số khống gấp nhiều lần diện tích đất thực tế, gây thiệt hại của nhà nước hàng tỷ đồng.
Bến xe cóc khủng ngang nhiên tồn tại giữa thủ đô là nhan đề bài viết trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Một bến cóc khủng rộng hàng ngàn mét vuông tồn tại trên địa bàn phường Mỹ Đình 1.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, hoạt động hết sức chuyên nghiệp.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt xe chạy tuyến cố định ngang nhiên ra vào bắt khách.
Sự việc diễn ra hàng ngày, nhà xe vẫn ung dung đánh xe vào bến trả khách.
Nhưng lực lượng chức năng vô tư ngồi uống nước cách đó chừng vài mét.
Mọi chuyện đều diễn ra công khai minh bạch như ban ngày.
Liên quan đến vụ việc 4 trẻ sơ sinh đồng loạt tử vong tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh vào sáng ngày 20 tháng 11.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do sốc nhiễm khuẩn.
Theo ông Vũ Bá Quyết, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Sức khỏe của các trẻ sơ sinh non tháng không hoàn toàn đánh giá được dựa trên cân nặng của trẻ.
Mà còn xem xét cả về các bệnh lý kèm theo.
Còn Vụ trưởng Vụ Sức khỏe bà mẹ và trẻ em Bộ Y tế Nguyễn Đức Vinh cho biết.
Qua kiểm nghiệm ban đầu thấy cả 4 trẻ đều có sốc, suy hô hấp, sốc nhiễm khuẩn, nhiễm khuẩn huyết, suy đa phủ tạng.
Ông Vinh cho hay đã yêu cầu bệnh viện rà soát lại quy trình chống nhiễm khuẩn, cấy khuẩn ở lồng ấp và một số vị trí.
Nguyên nhân cụ thể gây ra vụ việc đau xót này đang được các chuyên gia đầu ngành về nhi khoa nghiên cứu.
Điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.